Sau hơn 12 giờ vây bắt quyết liệt và căng thẳng, đến khoảng 9 giờ 30 phút ngày hôm nay 21 tháng 2.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã khống chế bắt gọn đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Nguyễn Duy Lâm.
Trú tại xã Nam Hải, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt của Công an thành phố Hà Nội về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ vào tối ngày 20 tháng 2, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng di chuyển.
Từ một nhà nghỉ trên địa bàn xã Thọ Sương, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa để lẩn trốn.
Phát hiện bị vây bắt, Nguyễn Duy Lâm đã cố thủ trong phòng nghỉ. Sau hơn 12 giờ, đến 9 giờ 30 phút ngày 21 tháng 2.
Lực lượng công an đã khống chế bắt giữ Nguyễn Duy Lâm an toàn, thu giữ trong người đối tượng một khẩu súng quân dụng.
Bên trong có 4 viên đạn. Khám xét nơi lẩn trốn của đối tượng tại huyện Thường Xuân, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng tự chế.
Bên trong có 6 viên đạn, 51 viên đạn các loại, một cục màu trắng nghi là heroin và nhiều tăng vật khác có liên quan.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại